Chỉ trong một buổi sáng ngày 5 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận hai vụ hỏa hoạn lớn.
Thiêu cháy nhiều tài sản. Tuy nhiên rất may mắn không có thiệt hại về người.
Nhiều nhân chứng cho biết, sáng nay bất ngờ phát hiện khói lửa bốc lên dữ dội.
Tại căn nhà cao 4 tầng bên dưới cho thuê kinh doanh trên đường Nguyễn Trãi, quận.
Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm, lan nhanh các tầng trên của ngôi nhà.
Lúc này bên trong nhà đang có hai người bị mắc kẹt, trong đó có một phụ nữ đang mang thai.
Đã chạy lên sân thượng kêu cứu.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động 10 xe chuyên dụng.
Và hơn 70 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa, giải cứu thành công cho những người bị mắc kẹt.
Vụ hỏa hoạn khiến ngôi nhà bị hư hại nặng.
Đến trưa cùng ngày, lực lượng chức năng tiếp tục triển khai công tác cứu hộ.
Tại vụ cháy xưởng sản xuất thạch cao ở phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức.
Người dân cho biết ngọn lửa kèm cột khói bùng phát lan nhanh sang các nhà xưởng lân cận.
Sơ bộ đã có ít nhất 5 nhà dân bị thiệt hại.
Đám cháy không gây thiệt hại về người, nhưng nhiều tài sản bị thiêu rụi.